Một chiếc xe container chở hơn 800.000 khẩu trang không có nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá khoảng 700 triệu đồng vừa bị lực lượng chức năng tại Quảng Bình bắt giữ.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Bố Trạch phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 36839 kéo theo rơ móc 29R 02277 do Vũ Xuân Duẫn.
Sinh năm 1989, trú tại tỉnh Hải Dương, điều khiển lưu thông trên quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Bố Trạch.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có hơn 330 thùng đựng 840.000 chiếc khẩu trang, trị giá khoảng 700 triệu đồng.
Tất cả số khẩu trang này không có nhãn mác, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.